Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua, cái tên Thích Minh Tuệ bất ngờ gây bão mạng xã hội và báo chí với hình ảnh đôi chân đất, đầu chân đi khất thực dọc chiều dài đất nước. Nhanh nhạy bắt trend, nhiều shop thời trang online đã tung ra các mẫu áo thun, váy, thậm chí bộ đồ phỏng theo màu sắc trang phục chắp vá nhiều mảnh.
Thầy Thích Minh Tuệ.
Ghi nhận trên các sàn thương mại điện tử, diễn đàn, hội nhóm mạng xã hội ngày 21 tháng 5.
Các mẫu áo thun, váy, mũ, bộ đồ phỏng theo màu sắc trang phục của thầy Thích Minh Tuệ được giao bán sôi động.
Trên trang Friend Thầy Thích Minh Tuệ, các mẫu áo thun với các mảng cam, xanh dương, xám đen.
Màu trang phục của thầy Thích Minh Tuệ được chủ kênh giao bán đa dạng kích thước từ XS đến 3XL.
Để tăng thêm phần sinh động, mẫu nam còn được trang bị thêm đạo cụ.
Là một chiếc ruột nồi cơm điện để tạo dáng.
Ở phần giới thiệu sản phẩm, chủ kinh doanh này còn giới thiệu áo Pháp Minh Tuệ được thiết kế tối giản.
Thanh tịnh, làm bằng chất liệu thân thiện môi trường, sử dụng vải tái chế đúng với tinh thần sống giản dị và chân thật của thầy.
Thậm chí người bán chuyên nghiệp tạo hẳn mã Minh Tuệ 10 giảm 10% cho 50 khách hàng mua đầu tiên.
Người này viết, một phần doanh thu bán áo sẽ được trích để hỗ trợ các hoạt động từ thiện người có hoàn cảnh khó khăn.
Trong khi đó, trên các sàn thương mại điện tử như Shopee, Lazada, các thiết kế phỏng theo trang phục thầy Minh Tuệ.
Cũng được giao bán đa dạng mẫu mã kiểu dáng như đổ bộ, váy.
Trong đó phổ biến nhất là áo thun polo với giá từ 50.000 đồng đến 150.000 đồng một chiếc, tùy chất liệu.
Thậm chí nhiều shop còn nhận đơn sỉ, giá tại xưởng, miễn phí vận chuyển để thu hút thêm khách hàng.
Ngoài các sản phẩm thời trang, nhiều sản phẩm ăn theo thầy Thích Minh Tuệ như tranh tráng gương, tranh nghệ thuật, tranh số.
Cũng được giao bán sôi động trên các sàn thương mại điện tử, mạng xã hội với giá từ 75.000 đến 395.000 đồng tùy loại.
Có 12 năm kinh nghiệm thiết kế và sản xuất áo thun, anh Nguyễn Ân, ngụ quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thời gian gần đây, các trang mạng hay đề xuất về tin tức cũng như những video ghi lại cảnh ông Thích Minh Tuệ đang trên hành trình đi bộ khắp đất nước.
Qua thông tin trên mạng, anh Ân cảm thấy trang phục của ông Minh Tuệ thật đẹp.
Anh Ân thổ lộ, nhìn từ phía sau.
Anh thấy y phục của ông Thích Minh Tuệ có một màu sắc rất đặc biệt.
Nó là những miếng vải cũ nát nhưng lại toát nên sự hài hòa màu sắc.
Anh đã sao y phần màu sắc, bố cục từng mảng màu đó đưa vào form dáng của áo thun mà anh thường thiết kế.
Thật bất ngờ là nó rất đẹp, rất sang trọng.
Nhiều người bạn bè, khách hàng của anh hưởng ứng.
Theo anh Ân, ban đầu anh chỉ lên ý tưởng thiết kế chiếc áo thun và đăng lên mạng xã hội Facebook.
Chứ chưa hề nghĩ đến thiết kế này có thể tạo ra sản phẩm thu hút người dùng.
Nhưng lại vô tình chạm vào được cảm xúc của mọi người và được nhiều khách đặt hàng.
Bất ngờ với sức ảnh hưởng mạnh mẽ này, 100 đơn hàng đã được đặt ngay trong vòng một buổi sáng.
Một chiếc áo có giá 150.000 đồng.
Hiện tại anh Ngân cho biết hơn 200 đơn hàng chuẩn bị sản xuất và khách hàng đang rất mong đợi.
Chia sẻ thêm về y phục của ông Thích Minh Tuệ, anh Ân cho rằng không dễ để phối với nhau mà tạo được một tổng thể hài hòa được.
Có thể là một sự vô tình từ những mảnh vải ông Tuệ ghép.
Lại, tạo điểm nhấn cho chiếc y phấn tảo.
Anh Ân nói, Thích Minh Tuệ đã có được sự tôn trọng không chỉ riêng anh mà của rất nhiều người trong và ngoài nước.
Sức ảnh hưởng của thầy đã lan rộng, không phô trương, không kèn trống, không kêu gọi, mà chỉ là những bước chân trần lặng lẽ dưới cái nắng chói chang phỏng rát.
Nhưng nơi thầy lại toát ra một năng lượng tích cực.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc Thượng tọa Thích Thanh Huân, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đã bày tỏ nhiều quan điểm về hiện tượng ông Thích Minh Tuệ đang được lan truyền suốt những ngày qua.
Mới đây, Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch kiêm Tổng Thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Gửi công văn đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam các tỉnh, thành phố.
Nêu thời gian qua trên mạng xã hội xuất hiện nhiều hình ảnh về người đàn ông được gọi là Sư Minh Tuệ.
Trong trang phục như tu sĩ Phật giáo, người này đi bộ từ Nam ra Bắc và ngược lại.
Trong văn bản ban hành ngày 16 tháng 5, Giáo hội Phật giáo.
Việt Nam khẳng định, người được mạng xã hội gọi là Sư Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo.
Không tu tập và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa, cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Sau khi văn bản trên được đưa ra đã gây xôn xao dư luận, thu về nhiều ý kiến trái chiều.
Nhiều người cho rằng ông Minh Tuệ có thể tu tại gia vẫn là theo Phật Pháp, không nên đưa ra thông cáo như vậy.
Trước ý kiến thắc mắc này, Thượng tọa Thích Đức Thiện đã lên tiếng về mục đích của chính thông báo trên.
Cụ thể, Giáo hội Phật giáo Việt Nam luôn hướng dẫn, cổ vũ, khuyến tấn và tạo điều kiện thuận lợi cho tăng ni Phật tử.
Và mọi người trong xã hội bày tỏ niềm tin, thực hành pháp giáo, kính ngưỡng, phụng hành lời dạy của Đức Phật.
Tu tập các giáo môn của đạo Phật theo đúng chính pháp, giới luật Phật chế, cũng như phải tuân thủ theo pháp luật nhà nước.
Thượng tọa Thích Đức Thiện nhấn mạnh, giáo hội tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Cũng như quyền bày tỏ niềm tin tín ngưỡng tôn giáo, thực hành lễ nghi tín ngưỡng tôn giáo của tất cả người dân.
Đồng thời, giáo hội có trách nhiệm xử lý các tổ chức cá nhân có những phát ngôn, thông tin truyền thông có nội dung xuyên tạc.
Thiếu chính xác, thiếu khách quan liên quan đến Phật giáo và Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tu tập hạnh đầu đà là một trong số các pháp môn mà người tu học Phật Pháp thực hành.
Hiện nay, những tăng ni Giáo hội Phật giáo Việt Nam đang thực hành hạnh đầu đà.
Tu khổ hạnh tại các chùa, cơ sở tự viện.
Theo đúng tránh pháp và quy định của pháp luật.
Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam cho hay.
Đối với trường hợp bộ hành của ông Thích Minh Tuệ đã bị các TikTokers, YouTuber lợi dụng để hình ảnh câu views.
Và đưa ra nhiều bình luận xúc phạm tới đạo Phật và Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đây là vấn nạn câu views lợi dụng hình ảnh Phật giáo rất cần chấn chỉnh.
Thượng tọa Thích Đức Thiện thông tin, do đó giáo hội có thông báo để tránh biến tướng đồng hóa với Phật giáo.
Như một vài trường hợp đáng tiếc, năm chú tiểu, các nhà sư ở Long An tham gia các trò chơi giải trí.
Thách thức danh hài, ca hát nổi sóng dư luận thời gian dài.
Đồng quan điểm trên, Thượng tọa Thích Thanh Huân, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam cho rằng.
Xét bình diện, nhiều người cho ông Minh Tuệ là sư, bản thân ông Minh Tuệ không nhận mình là sư mà chỉ nhận là công dân.
Thượng tọa Thích Thanh Huân nêu rõ, một vài năm trở lại đây xuất hiện một số chuyện không đáng có.
Từ việc nhỏ thành lớn quá tầm gây ảnh hưởng không nhỏ đến Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Truyền thông như con dao hai lưỡi, nhiều YouTuber đưa lên mạng xã hội, hút nhiều người xem tạo thành làn sóng.
Hiện tượng xã hội nhìn vào chung, dân trí chạy theo số đông, không có định hướng trong nhận thức của người dân.
Nếu giáo hội không có văn bản thì nhiều người cũng không biết đó có phải là tu sĩ hay không.
Nếu giáo hội ứng xử không khéo thì thành hiện tượng rộ lên, trở nên dư luận không hay.
Về hiện tượng sư Thích Minh Tuệ.
Thượng tọa Thích Thanh Huân cho biết, Giáo hội Phật giáo Việt Nam không cấm.
Nhưng nếu khuyến khích sẽ rất khó trong quản lý nhà nước, tổ chức giáo hội để quản lý con người.
Thượng tọa Thích Thanh Huân nói thêm.
Việc quản lý vì bản thân các tăng sĩ có vai trò và ảnh hưởng nhất định trong xã hội.
Nếu không quản lý trở thành tự do, không phải văn hóa của mình và rất dễ bị lợi dụng.
Không như Ấn Độ hay nước đa tôn giáo, đa văn hóa.
Nếu để tự do các đạo nổi lên như nấm thì không thể quản lý được.
Vài năm năm trở lại đây, nhiều đạo lạ, chưa kể những tà đạo hình thành ảnh hưởng đến xã hội.
Răn dạy mang tính chất mê muội con người.
Chính vì thế, phía nhà nước, chính quyền địa phương cần có quản lý xã hội tốt.
Hiện tượng ông Minh Tuệ không gì đáng rầm rộ, nhưng do tác động của nhiều mặt.
Một phần nhìn nhận xã hội hiện nay liên quan đến Phật giáo.
Vị này nhiều người nghĩ nhiều tới đạo Phật hơn các đạo khác và cho rằng đây là vị thầy.
Tất cả những thông tin chúng tôi sẽ liên tục cập nhật.
Tới quý vị và các bạn. Xin cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.